Gói hỗ trợ an sinh 62.000 tỷ của chính phủ được đánh giá là một gói hỗ trợ thiết thực, nhân văn và chưa từng có tiền lệ.
Với mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau trong đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai tại nhiều địa phương, chính sách vẫn chưa đến được với nhiều người lao động và doanh nghiệp.
Khi nền kinh tế chuyển sang trạng thái bình thường mới, cũng là lúc người lao động phải tìm cách mưu sinh và vượt qua khó khăn theo cách của riêng mình.
Hiện tại bây giờ là tôi cũng rất là lo lắng trong công ty đấy.
Cũng hiện tại bây giờ là rất là ít công nhân đến làm việc.
Một nửa công nhân coi như là của công ty đến làm việc tôi điều kiện của Covid 19.
Cho nên là công việc nói chung là sản xuất ra là rất là ít.
Thứ hai nữa là do cái yêu cầu của bên nhập khẩu.
Thế nên là cũng tạm dừng ở bên nước ngoài.
Cho nên là công ty cũng bố trí cho tất cả công nhân là nghỉ gián đoạn và cứ mỗi một công nhân là nghỉ luân phiên là một tuần.
Trong đó là mỗi tuần làm việc có 4 ngày.
Từ thứ hai cho đến thứ năm hàng tuần.
Gia đình vợ chồng tôi đang trọ thì là vợ chồng tôi cũng mượn được một mảnh vườn nhỏ để coi như là trang trải coi như là cuộc sống.
Dịch đã được kiểm soát.
Song người lao động vẫn còn đó những khó khăn.
Phải đối mặt.
Thu nhập giảm sút, cắt giảm việc làm luân phiên, thậm chí là thất nghiệp.
Sau dịch đấy thì công ty nó cũng ít việc ấy.
Nên là bọn em cũng ví dụ một tháng thì chỉ có làm 4, 5, 6 buổi gì đấy thôi.
Thì là ít việc quá thì không có thu nhập.
Với lại nó cũng không ký hợp đồng ấy.
Bọn em viết đơn xin nghỉ thì bây giờ chỉ có đi bán nước, bán nôi hoặc là đi xin đi làm bán quần áo thuê.
Thì cũng chỉ lương cũng 2-3 triệu tháng thôi.
Dù biết lợi trước mắt, thiệt thòi lâu dài.
Nhưng số lượng người lao động chấp nhận rút bảo hiểm xã hội một lần có chiều hướng tăng sau đại dịch COVID-19.
Khoản tiền này chỉ giúp họ trang trải được cuộc sống hiện tại.
Lái xe Mai Linh từ năm 2010.
Thì đến 2020 thì dịch thì tôi nghỉ.
Nhưng mà trong thời gian lái xe thì tôi có đóng gần một năm bảo hiểm xã hội.
Bây giờ tôi rút ra khỏi.

Tôi thanh toán tiền bảo hiểm xã hội.
Bưu điện này được hơn 4 triệu.
Báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy.
Tỷ lệ thiếu việc làm của lực lượng lao động trong độ tuổi tăng cao nhất trong 5 năm trở lại đây.
Do nhu cầu của thị trường lao động sụt giảm.
Dự báo cuối quý 3 đầu quý 4, do thiếu nguyên phụ liệu.
Cộng với lưu thông hàng hóa không xuất khẩu được.
Dẫn đến nguy cơ lao động phải ngừng việc tăng cao.